Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh nghi lễ cưới của các dân tộc Nga.
Triển lãm do Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam phối hợp tổ chức.
Triển lãm đưa tới công chúng 30 tác phẩm theo định hướng dân tộc của 20 nghệ sĩ từ 15 thành phố.
Chín nước Cộng hòa của Liên bang Nga. Đây là các tác phẩm giàu tính nhân văn, đậm chất dân gian truyền thống.
Thể hiện sống động giá trị của gia đình, đồng thời tôn vinh giá trị vĩnh cửu của con người là tình yêu và hòa bình.
Các tác phẩm được trưng bày đa dạng về chất liệu từ acrylic, sơn dầu, màu nước tới kỹ thuật hỗn hợp trên toan.
Đây là cơ hội để công chúng yêu nghệ thuật Việt Nam chiêm ngưỡng những tác phẩm độc đáo.
Mang đặc trưng bản sắc của cộng đồng các dân tộc Nga, góp phần nâng cao sự hiểu biết lẫn nhau.
Thắt chặt hơn nữa mối quan hệ nhân văn, hữu nghị và chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Triển lãm mở cửa tự do và liên tục từ nay đến hết ngày 5 tháng 11 năm 2015.